Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin y tế ngày 24 tháng
4 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Nam sinh lớp 7 co giật nghi hút thuốc lá điện tử với nam sinh lớp 9 cùng trường.
Hút mỡ tại cơ sở spa chui, nữ bệnh nhân hoại tử toàn bộ thành bụng nghiêm trọng.
Bàng hoàng, bé 14 tuổi có khối u nang buồng trứng như bầu 9 tháng.
Bé gái 2 tuổi nguy kịch vì nhầm ho gà thành viêm phổi.
Cụ bà 70 tuổi mắc cùng lúc hai loại ung thư nguy hiểm.
Nhiễm trùng mặt chi chít mụn mủ sau thủ thuật treo chân mày đổi vận.
Co giật, ngừng tim đột ngột may mắn được cứu sống nhờ phương pháp hạ thân nhiệt.
Bốn thay đổi quan trọng về bảo hiểm y tế có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, người dân cần biết.
Thời gian gần đây, tình trạng học sinh, sinh viên hút thuốc lá điện tử có chiều hướng gia tăng.
Thậm chí tình trạng này còn xảy ra đối với học sinh tiểu học và trung học cơ sở.
Đã có nhiều trường hợp học sinh bị ngộ độc do sử dụng thuốc lá điện tử đến mức co giật, bị ảo giác, phải nhập viện cấp cứu. Trường hợp dưới đây là một học sinh lớp 7 trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh gặp phải các triệu chứng ngộ độc nghi do thuốc lá điện tử đã phải cấp cứu rửa dạ dày. Ngày 23 tháng 4, thầy Nguyễn Văn Diệu, hiệu trưởng tại trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn cho biết, ngày 22 tháng 4, một nam học sinh lớp 9 tại trường mang theo một cây thuốc lá điện tử loại hút tinh dầu vào trường rồi đưa cho một bạn nam sinh lớp 7 để sử dụng. Sau đó học sinh này bị chóng mặt, được giáo viên đưa về phòng y tế của nhà trường và chuyển đến cấp cứu tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 trong tình trạng co giật lơ mơ. Các bác sĩ tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 phải rửa dạ dày cho bệnh nhân uống than hoạt tính. Hiện tại, sức khỏe của học sinh này.

cảm phải các triệu chứng ngộ độc nghi do thuốc lá điện tử đã phải cấp cứu sửa dạ dày
ngày hai mươi ba tháng bốn thầy nguyễn văn diệu hiệu trưởng tại trường trung học cơ sở lê quỳ đôn cho biết
ngày hai mươi hai tháng bốn một nam học sinh lớp chín tại trường mang theo một cây thuốc lá điện tử loại hút tinh rau vào trường
rồi đưa cho một bạn nam sinh lớp bảy để sử dụng

các bác sĩ tại bệnh viện nhi đồng hai phải rửa dạ dày cho bệnh nhân uống tham đoạt tính

Nhạt, nặng khoảng 8 kg. Sau mổ, sức khỏe bệnh nhi ổn định. Khối u tiểu khung là các khối u phát triển từ các thành phần trong tiểu khung như khối u buồng trứng, khối u ở tử cung. Bản thân cái u buồng trứng ấy là cái tế bào khối u ấy là nó tiết dịch, nó cứ tiết dịch không ngừng rồi này. Thế nó cứ mỗi ngày nó tiết một tí, mỗi ngày tí tiết tí, nó cứ lớn dần lớn dần nên người ta thích nghi với cái chuyện đấy. Người ta đem cả một cái bụng to như này, nhưng mà nó không phải là nếu 1, 2 ngày hoặc một tháng mà tự nhiên thành một khối u thế thì không thể chịu được. Nhưng đây là người ta phát triển vài chục năm để có một khối u đấy nên người ta dễ thích nghi với nó hơn. Thế.

chia sẻ về những tắc hại của thuốc lá điện tử tiến sĩ bác sĩ nguyễn trung nguyên giám đốc trung tâm chống độc bệnh viện bạch ma cho biết